Xin kính chào quý vị khán giả.
Việt Nam tiếp tục trải qua một giai đoạn chống chọi với đại dịch COVID-19 đầy cam go.
Đã có 30 tỉnh thành trên cả nước xuất hiện dịch với hơn 40 bệnh nhân tử vong.
Đợt bùng phát dịch bệnh lần thứ tư này diễn ra khi cả đất nước chuẩn bị cho bầu cử đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp.
Kiểm soát được dịch bệnh và tổ chức tốt bầu cử, đó là thách thức không nhỏ của Đảng và Nhà nước ta.
Trong khi cả hệ thống chính trị vào cuộc với quyết tâm cao nhất để thực hiện những mục tiêu đó.
Thì trên nhiều diễn đàn, mạng xã hội, các tổ chức phản động ở nước ngoài, đối tượng cơ hội chính trị lưu vong.
Lại ra sức xuyên tạc về thành quả và nỗ lực của Việt Nam trong phòng chống dịch và tổ chức bầu cử.
Việc đăng tải những bài viết mang giọng điệu kích động, gây tâm lý hoang mang nhằm làm cho quần chúng nhân dân mất niềm tin vào đường lối lãnh đạo của Đảng.
Kế hoạch hành động của chính phủ là những chiêu bài không.
Việc tiếp tục lợi dụng đại dịch COVID-19 bùng phát tại Việt Nam để bóp méo xuyên tạc nhằm chống phá đất nước.
Càng cho thấy các tổ chức phản động, những phần tử cơ hội chính trị luôn mang trong mình tư tưởng dân tộc cực đoan, thù hận, bộc lộ rõ bản chất.
Bên cạnh giọng điệu công kích bôi nhọ uy tín của Đảng, Nhà nước, người ta còn cảm nhận được bộ mặt hả hê tự đắc của chúng trước khó khăn, thiệt hại của đất nước do dịch bệnh.
Lợi dụng đại dịch để xuyên tạc chống phá đất nước sẽ cho chúng ta thấy rõ hơn âm mưu, chân tướng của các thế lực thù địch.
Và đây cũng là nội dung chính mà chúng tôi gửi tới quý vị trong chương trình Góc nhìn sự thật tuần này.
Với mỗi người dân Việt Nam yêu nước, không ai có thể cầm lòng trước những hình ảnh này.
Họ là những y bác sĩ nơi tuyến đầu chống dịch. Làm việc trong bộ.
Bảo hộ kín mít dưới cái nóng gần 40 độ C. Cuộc chiến đấu tại địa phương có dịch mong giành giật sự sống cho người bệnh.
Khiến nhiều người trong số họ gần như đã kiệt sức.
Covid-19 bùng phát tại nhiều tỉnh thành, trong khi ngày bầu cử Quốc hội khóa 15 và Hội đồng Nhân dân các cấp đang đến gần.
Cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Đảng, Nhà nước và Chính phủ đưa ra những kế hoạch hành động với quyết tâm cao nhất, với mục tiêu vừa tổ chức thành công bầu cử, vừa kiểm soát được dịch bệnh, ổn định sản xuất.
Đó là thách thức không nhỏ đặt ra cho cả dân tộc.
Dù những thông tin về COVID-19 luôn được cập nhật công khai, liên tục trên những phương tiện báo chí truyền thông chính thống của Việt Nam, thu hút sự quan tâm đặc biệt của quần chúng nhân dân cũng như cộng đồng quốc tế.
Nhưng với các tổ chức phản động, phần tử cơ hội chính trị, chúng tìm mọi cách để xuyên tạc, bóp méo sự thật, gây bất ổn và trật tự xã hội, hoang mang dư luận.
Chiêu trò này không nằm ngoài âm mưu chống phá cách mạng Việt Nam.
Với bài viết mang tính kích động, xuyên tạc trắng trợn về công tác tổ chức bầu cử trong bối cảnh diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, thường xuyên xuất hiện trên diễn đàn tổ chức Việt Tân, Việt Nam Thời báo, Tiếng Dân, hay một số đối tượng phản động lưu vong.
Tổ chức truyền thông chống cộng ở nước ngoài.
Ở đó, chúng phủ nhận hoàn toàn quan điểm của Đảng trong việc bảo vệ sức khỏe, sự an toàn của nhân dân trước đại dịch, mượn cớ bùng phát dịch để cổ vũ kêu gọi người dân ở nhà, không đi bầu cử.
Đây nó là những cái chiêu trò nó không mới, nó càng thể hiện cái bản chất chống phá của các cái thế lực thù địch là dựa vào những cái thời điểm đất nước chúng ta có những cái sự kiện chính trị.
Có những cái sự kiện trọng đại để lợi dụng căn cứ vào đó để xuyên tạc cái chống phá cái Đảng và Nhà nước.
Không có bất kỳ một cái dữ liệu nào có thể tin cậy cũng như là có thể đưa ra làm chứng cứ để chứng minh cho những cái luận điệu này là có căn cứ cả.
Tôi nói ví dụ như là cái câu chuyện là chúng ta cứ nói là Covid thì bầu cử cái gì, đông người cái gì, nhưng mà không phải.
Cái việc bầu cử, Ủy ban bầu cử quốc gia đã làm suốt từ bao.
Bao nhiêu năm nay nó còn liên quan đến nhiệm kỳ hiến pháp, pháp luật.
Và trong quá trình bầu cử, chúng ta thấy là cái công tác đảm bảo an toàn vệ sinh rồi phòng chống dịch rất là tốt.
Mọi người đến đều phải khai báo y tế, giữ khoảng cách, rồi được phun khử khuẩn, khử trùng tất cả trước thời điểm mà bầu cử.
Và cái quan trọng nhất nữa là sau thời điểm bầu cử, chúng ta không có bất kỳ một cái ca nào bị lây nhiễm trong quá trình bầu cử.
Với âm mưu gây hoang mang dư luận.
Những kẻ có quan điểm chống đối, khó chịu với thành quả của đất nước đã đạt được trong nhiều năm qua.
Có ý kiến cho rằng những người này dường như chỉ muốn dịch hoành hành thật mạnh tại Việt Nam.
Chính phủ không kiểm soát được dịch, người chết tràn lan thì chúng mới hả dạ, mới chứng minh được những gì mà chúng đưa ra là hoàn toàn đúng.
Còn với kết quả như bây giờ thì khiến chúng hậm hực.
Chúng hậm hực vì cái gì?
Hay hậm hực vì một chính thể, một nhà nước họ đang chống đối từ trước đến nay đang làm rất tốt công tác phòng chống dịch.
Khiến cả thế giới phải ghi nhận.
Chúng có nghĩ đến là những phát ngôn của chúng sẽ gây hại đến chúng, đến đồng loại nếu như dịch bệnh lan tràn, một phần vì sự hoang mang của người dân?
Có thể chính những người này hoặc người thân của chúng không phải là ngoại lệ.
Trên một số tài khoản mạng xã hội, những dòng trạng thái lố bịch nhằm làm nhiễu loạn thông tin, gây hoang mang dư luận liên tục xuất hiện khi dịch bùng phát trở lại.
Nếu như người tử tế đàng hoàng, chắc chắn không thể viết một cách vô cảm trước dịch bệnh của đồng bào mình như vậy.
Ở đâu đó nơi xứ người, những nhà dân chủ tự xưng bỗng đột nhiên sốt sắng quan tâm đến việc phòng dịch ở Việt Nam.
Sự hằn học với chế độ bộc lộ qua những ngôn từ mỉa mai, những biểu tượng bày tỏ sự thích thú trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Phải chăng mong muốn của chúng không khác gì là dịch bệnh lan rộng, số người nhiễm lan mạnh từng ngày?
Có người tử vong thì càng tốt, để chúng có cớ mà chỉ trích bôi nhọ những nỗ lực chống dịch của chính phủ Việt Nam.
Nó thể hiện một cái bản chất không bao giờ thay đổi, đó là chống phá cái cách mạng Việt Nam, cái sự lãnh đạo của Đảng, cái sự quản lý của nhà nước Việt Nam.
Và trên cơ sở đó thì mục đích của họ hướng tới là thúc đẩy những cái giá trị xã hội phương Tây vào Việt Nam.
Chỉ trích chính phủ mỉa mai nỗ lực dập dịch của Việt Nam.
Các đối tượng này lợi dụng tình hình dịch COVID-19 để thực hiện mục đích mà từ lâu đã theo đuổi.
Đó là làm rối loạn trật tự xã hội, chia rẽ chính quyền với nhân dân.
Thủ đoạn chúng thường dùng là lấy những thông tin, hình ảnh từ các cơ quan truyền thông.
Chính thống của Việt Nam để đưa lên mạng xã hội.
Nhưng kèm với đó là những phân tích vô căn cứ, bóp méo sự việc để thu hút người xem.
Nhằm lèo lái dư luận theo hướng tiêu cực, gây những nỗ lực phòng chống đại dịch của Việt Nam.
Họ lợi dụng cái cơ hội họ ở nước ngoài để họ tung tin, họ bịa đặt, họ đưa ra những cái luận điệu sai trái.
Thì rõ ràng là gì? Họ không đáng, những cái luận điệu đấy không đáng để có thể tin tưởng.
Hay là không phải nói là tôi với góc độ là người dân thôi.
Nhưng tôi thấy là không đáng để quan tâm hay nghe đối với những cái luận điệu này, bởi vì nó không có căn cứ.
Nhìn vào những cái tên như Mạc Văn Trang, thật không khỏi nực cười.
Với những phân tích kiểu võ đoán, xuyên tạc non nớt về việc kiểm soát dịch và tổ chức bầu cử ở Việt Nam.
Hay như Lê Công Định, một kẻ từng bị xét xử về hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Nay bỗng thông thạo với việc sắp xếp danh sách thứ tự các bệnh nhân của ngành y tế.
Nguyễn Văn Đài cũng từng bị.
Tuyên án 15 năm tù về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, hiện đang sống lưu vong tại Đức.
Thì Thô Thiển nêu thẳng ý đồ của mình, đó là lợi dụng dịch COVID-19 để lật đổ chế độ tại Việt Nam.
Cả nước đang chống dịch, thế nhưng những kẻ này thực chất thuộc một đám người chỉ mong dịch bệnh hoành hành.
Đất nước hỗn loạn để thừa nước đục thả câu, bởi mục đích cuối cùng là nhằm phá hoại đất nước bằng đủ hình thức.
Đất nước còn khó khăn nhưng không vì thế mà.
Chúng ta không có năng lực chống dịch. Dịch bệnh không phải cứ đổ nhiều tiền vào là có thể phòng chống.
Nó còn là các biện pháp, là sự quyết liệt tận tụy của Đảng, của Chính phủ, là sự chung tay đồng lòng của toàn xã hội.
Mới đây, khi những người đứng đầu nhà nước, chính phủ kêu gọi cộng đồng doanh nghiệp, toàn thể nhân dân ủng hộ quyên góp.
Chung tay mua vaccine phòng covid mười chín cho người dân.
Vin vào điều này, các phần tử phản động lại được dịp xuyên tạc về cái được gọi là ngân sách chống dịch và chiến dịch bầu cử lãng phí của Việt Nam.
Những đánh giá của dư luận quốc tế đã bác bỏ hoàn toàn sự xuyên tạc vô căn cứ, khiến mọi luận điệu này trở nên lạc lõng, vô giá trị.
Hãng thông tấn Tân Hoa Xã của Trung Quốc nhấn mạnh.
Dù bầu cử đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân có những diễn biến phức tạp.
Song Việt Nam đã thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng dịch.
Cử tri tuân thủ việc đeo khẩu trang, duy trì giãn cách xã hội với những khu vực cách ly phong tỏa.
Chính quyền có những thùng phiếu đặc biệt để cử tri thực hiện quyền công dân.
Tất cả đều được khử khuẩn trước và sau khi bỏ phiếu để hạn chế khả năng lây nhiễm.
Cùng nhận định về vấn đề trên, nhật báo Mainichi của Nhật Bản.
Cũng đưa tin để đảm bảo phục vụ an toàn.
Việt Nam đã phòng ngừa nghiêm ngặt tại các điểm bỏ phiếu như đeo khẩu trang, khai báo y tế, đo thân nhiệt, khoảng cách cử tri.
Trong khi đó, hãng thông tấn Bernama của Malaysia đưa tin.
Cử tri trên khắp Việt Nam đã đi bỏ phiếu để bầu ra các đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Bài báo cũng kêu nỗ lực của Việt Nam trong đảm bảo an toàn cho bầu cử.
Đặc biệt là việc tăng cường kiểm soát dọc biên giới khi dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Chính phủ Việt Nam đã có những nỗ lực phi thường để truy vết và khoanh vùng thần tốc các ổ dịch.
Điều này đã được cả thế giới công nhận là một trong những giải pháp hiệu quả nhất.
Hiệu quả ở chỗ chính phủ đã dành mọi ưu tiên cho công tác dập dịch và hành động quyết liệt.
Các cấp chính quyền.
Từ trên xuống dưới.
Và mọi người dân đều ý thức và đồng lòng với các chính sách này.
Cá nhân tôi thì rất cảm động khi mà những ngày qua xem được những hình ảnh về các đoàn xe thiện nguyện.
Đặc biệt là đội ngũ y tế từ khắp nơi về chi viện cho tâm dịch ở Bắc Giang và Bắc Ninh.
Chúng tôi cũng đánh giá cao Việt Nam vì đã hành động cả trong khu vực.
COVID-19 không bị giới hạn bởi biên giới.
Và trong bối cảnh đó thì Việt Nam đã làm rất tốt vai trò chủ tịch ASEAN trong năm qua.
Chủ động hỗ trợ và tiến tới thành lập quỹ ứng phó COVID-19.

Tôi cho rằng ngay từ đầu.
Chính phủ Việt Nam đã làm rất tốt việc đảm bảo rằng họ đang tối ưu hóa tất cả các biện pháp chống dịch.
Khi phát hiện ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Thì công tác truy vết đã phát huy tác dụng.
Trong quá trình truy vết nguồn lây.
Việt Nam đã thực hiện phỏng vấn bệnh nhân.
Việc hỏi họ đã đi đâu, đã gặp ai, đã làm gì.
Thực sự giúp Việt Nam hiểu được dịch bệnh có thể đến từ đâu.
Việt Nam là một trong số các nước làm công tác truy vết một cách rất sáng tạo và hiệu quả.
Xây dựng hệ thống các thế hệ tiếp xúc là F0, F1, F2, F3.
Rất dễ hiểu và giúp cho việc truy vết được thực hiện chặt chẽ, nhanh gọn hơn.
Ngoài ra, Việt Nam cũng tích cực áp dụng công nghệ.
Tôi tin rằng công tác truy vết ở Việt Nam là hàng đầu thế giới.
Mô hình của Việt Nam là một ví dụ cho cả những nước đang phát triển với nguồn lực hạn chế.
Và những nước phát triển tham khảo về tầm quan trọng của sự hành động thần tốc.
Và vai trò của các chính sách quốc gia trong thời kỳ dịch bệnh.
Chính phủ và Bộ Y tế Việt Nam.
Đang nỗ lực ở mức cao nhất để đàm phán mua thêm vaccine phòng COVID-19.
Một cách sớm nhất, đảm bảo độ bao phủ tiêm chủng vaccine rộng nhất.
Dù chi phí không hề rẻ, nhưng người dân Việt Nam được tiêm vaccine miễn phí.
Và có cơ chế ưu tiên phù hợp cho từng đối tượng.
Đó là sự nhân văn hay sự độc tài tàn bạo của chế độ cộng sản?
Mà các thế lực thù địch vẫn thường rêu rao.
Câu hỏi đó không chỉ người dân Việt Nam.
Mà cộng đồng quốc tế đều có câu trả lời.
truyền thống yêu nước lòng tự hào dân tộc
truyền thống yêu nước lòng tự hào dân tộc của nhân dân việt nam
Được thể hiện rõ nhất mỗi khi đất nước đứng trước những khó khăn thách thức.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Mỗi người dân là một chiến sĩ.
Mỗi thôn xóm là một pháo đài.
Thực hiện đúng khẩu hiệu tác chiến 5K.
Sự đồng lòng của nhân dân dưới sự lãnh đạo của Đảng, Chính phủ.
Thì việc đẩy lùi đại dịch ra khỏi đất nước sẽ sớm thành công.
Còn với những luận điệu xuyên tạc của những kẻ chống phá đất nước.
Nó càng làm cho người ta nhận rõ chân tướng, bộ mặt bỉ ổi.
Sự vô cảm, không chút lương tâm của chúng qua những ngôn từ trên bàn phím.
Chương trình Góc nhìn sự thật của truyền hình Công an Nhân dân tuần này cũng xin được dừng lại tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị.